Nằm ở hạ lưu sông Tiền, mùa khô năm nay Tiền Giang phải đối mặt với hạn mặn khốc liệt.
Và gây nguy cơ thiếu nước sản xuất vùng dự án Bảo Định thuộc địa bàn hai tỉnh là Tiền Giang và Long An.
Vùng chuyên canh dứa ở Đồng Tháp 10 cũng như nước sinh hoạt cho trên 800.000 dân thành phố Mỹ Tho.
Và các huyện thị duyên hải phía đông.
Chính vì vậy, tỉnh đã đầu tư khẩn cấp đắp đập ngăn mặn trên vàm kênh Nguyễn Tấn Thành.
Và các tuyến kênh có liên quan.
Với 16 tỷ đồng, tỉnh Tiền Giang triển khai đắp đập thép trên vàm kênh Nguyễn Tấn Thành.
Để ngăn mặn, trữ ngọt phục vụ sản xuất cho toàn khu vực.
Đồng thời giải quyết nước sinh hoạt cho thành phố Mỹ Tho và các huyện thị ven biển phía đông.
Tỉnh cũng tiếp tục đầu tư thêm 4,4 tỷ đồng đắp thêm hàng loạt đập trên các tuyến kênh có liên quan.
Ngoài ra, tỉnh còn đầu tư 5,3 tỷ đồng để sửa chữa và làm mới 44 cống.
Đầu tư trên 9,2 tỷ đồng nạo vét 21 tuyến kênh nội đồng, dự án Bảo Định.
Những giải pháp quyết liệt của tỉnh Tiền Giang thực thi đang cho kết quả khả quan.
Trước mắt địa phương cơ bản đã đảm bảo được nguồn nước ngọt tưới tiêu.
Phục vụ sản xuất và đời sống vùng dự án Bảo Định và vùng chuyên canh dứa Đồng Tháp.
Giải quyết được nhu cầu nước sinh hoạt cho nhân dân thành phố Mỹ Tho và Duyên Hải phía Đông.